Gần dân, sát dân, gắn bó với nhân dân, thời gian qua các đơn vị quân đội đứng chân trên địa bàn Nam miền Trung.
Đã có nhiều việc làm thiết thực, giúp dân phát triển kinh tế, chăm sóc tri ân các đối tượng chính sách.
Người có công với cách mạng, vận động bà con ngư dân nâng cao ý thức bảo vệ môi trường biển.
Đây là hoạt động thiết thực được Lữ đoàn 189 và Trung tâm An điều dưỡng tàu ngầm Quân chủng Hải quân thực hiện.
Giúp ngư dân yên tâm vươn khơi bám biển.
Những ngày cuối tháng 7 tại tỉnh Phú Yên, đội ngũ y bác sĩ của lữ đoàn tàu ngầm.
Trung tâm An điều dưỡng tàu ngầm Hải quân tổ chức khám bệnh, cấp phát thuốc.
Tư vấn về cách giữ gìn sức khỏe cho hơn 50 gia đình chính sách trên địa bàn thành phố Tuy Hòa.
Tình cảm và trách nhiệm của những thầy thuốc mang màu áo lính là nguồn động viên tinh thần sức khỏe thiết thực.
đối với nhân dân địa phương nơi đây.

đối với nhân dân địa phương nơi đây

Đội với cuộc sống nhân dân, để tình cảm quân dân ngày càng keo sơn gắn bó và bảo vệ vùng trời.
Của Tổ quốc.